Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Gia Lâm, Hà Nội cho biết, trưa ngày 4 tháng 11, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Chử Xuân Dũng đã về làm việc tại xã Ninh Hiệp, thống nhất thực hiện giãn cách toàn bộ xã đến khi có thông báo mới.
Đồng thời lập các chốt kiểm soát y tế những người tiêm đủ hai mũi vaccine và có xét nghiệm PCR âm tính.
Trong vòng 72 giờ thì sẽ được ra vào xã. Xã Ninh Hiệp thực hiện theo cấp độ 4, nguy cơ rất cao.
Trong thời gian giãn cách, tập trung xét nghiệm cho các đối tượng nguy cơ cao là F1, những người già.
Người có bệnh nền với tốc độ khẩn trương nhất, sớm nhất, có kết quả nhanh nhất, từ đó đánh giá tình hình.
Từng thôn, từng khu vực dân cư, nếu cần thiết thì phong tỏa mức hẹp nhất. Trước đó, sau khi ghi nhận.
Ca mắc covid 19 tại xóm 4 xã Ninh Hiệp, chính quyền địa phương đã tạm thời đóng cửa, dừng hoạt động.
Toàn bộ chợ Ninh Hiệp để xét nghiệm truy vết trường hợp tiếp xúc. Đồng thời các dịch vụ kinh doanh buôn bán, dịch vụ ăn uống hoạt.
Động thể dục thể thao ngoài trời không cần thiết trong xã cũng được yêu cầu tạm dừng.